Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Đánh tráo sổ đỏ giả để chiếm đoạt sổ đỏ thật và đứng ra giao bán nhà chiếm đoạt hàng tỷ đồng. Vụ việc vừa bị cơ quan cảnh sát điều
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Xưng là người môi giới và liên lạc với chủ đất, rồi yêu cầu chủ đất gửi trước ảnh giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, chứng minh thư, căn cước công dân, sổ hộ khẩu. Sau khi có ảnh các giấy tờ này, chúng sẽ làm giả toàn bộ giấy tờ y như bản thật.
Khi hẹn gặp chủ sở hữu tài sản, lợi dụng sơ hở, các đối tượng đánh cháo cuốn sổ đỏ giả, lấy sổ đỏ thật.
Sau khi chiếm đoạt được cuốn sổ đỏ thật, chúng dựng lên một màn lừa đảo tinh vi.
Đó là thuê người đóng giả là chủ tài sản, dán ảnh người đóng thế vào chứng minh thư giả, sổ hộ khẩu giả.
Làm thủ tục chuyển nhượng tại văn phòng công chứng rồi bán đất thành công.
Mỗi một người được thuê đóng thế, chúng trả công từ 300 đến 400 triệu đồng.
Với thủ đoạn này, nhiều trường hợp đã bị các đối tượng lừa đảo bán nhà, bán đất với giá lên đến hàng tỷ đồng.
Cũng tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an phối hợp với Công an phường Thượng Đình.
Đội quản lý thị trường số 12 vừa kiểm tra một địa điểm tập kết ở tòa nhà R1B1 Royal City.
Và bắt giữ một số lượng lớn.
Máy đo nhiệt kế điện tử có nguồn gốc từ Ba Lan, không chứng minh được giấy tờ hợp pháp.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 11 thùng cắt tông.
Bên trong chứa 454 chiếc nhiệt kế điện tử sử dụng tia hồng ngoại với tổng giá trị khoảng 700 triệu đồng.
Đối tượng đã nhập máy đo nhiệt kế điện tử có nguồn gốc từ Ba Lan về.
Sau đó giao bán trên mạng xã hội cho khách hàng có nhu cầu với giá khoảng 1.500.000 đồng một chiếc.
Qua quá trình kiểm tra, chủ lô hàng đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đội quản lý thị trường số 12 đã tiến hành thu giữ toàn bộ lô hàng trên.
Để tiếp tục điều tra và tiến hành xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Tại Đà Nẵng, tính đến thời điểm ngày 5 tháng 3.
Thành phố Đà Nẵng đã tiếp nhận và tiến hành cách ly tập trung 1.046 trường hợp công dân Việt Nam.
Là du học sinh, người lao động từ vùng có dịch của Hàn Quốc trở về.
Ngoài việc chuẩn bị chú đáo cơ sở vật chất, vật tư y tế, các nhu yếu phẩm cần thiết.
Thì vấn đề đảm bảo an ninh trật tự trong và ngoài khu vực cách ly đều được đảm bảo.
Điều này đã khiến công dân Việt Nam trở về từ vùng dịch đều yên tâm cách ly, sớm trở về với gia đình.
Bên trong khu vực cách ly Đồng Nghệ, thành phố Đà Nẵng, công dân được thoải mái nghe nhạc.
Lướt web hay tổ chức các trò chơi giải trí.
Khi được hỏi về cuộc sống bên trong khu cách ly.
Bạn Ngô Ngọc Thơm cũng như các bạn du học sinh khác đều cảm thấy an toàn, thoải mái.
Và không quá đáng sợ như cách mà nhiều người nghĩ đến.
Ngoài các vật dụng sẵn có, mỗi khi có nhu cầu, các bạn ở đây đều được hỗ trợ tận tâm.
Em cũng thấy là cách ly thì cũng không đáng sợ như những gì mà mình suy nghĩ lúc đầu.
Tại vì thấy mọi người nói là cách ly về thì cũng có hơi sợ như thế nào đấy.
Nhưng mà sau khi em được trải qua rồi thì em thấy rất là thú vị và không có gì phải sợ hết.
Vào trong này thì cảm giác nó cũng rất là sạch sẽ mà môi trường của các anh bộ đội bình thường.
Cũng sống như thế thì mình vẫn sống được.
Mà ở trong này không khí cũng rất là thoáng đãng mà mọi người ở chung với nhau rất là vui.
Nên là mọi người ở bên ngoài hay là có người thân của những người ở trong này.
Thì cũng không cần phải lo lắng nhiều.
Ở trong này cuộc sống rất là tốt.
Mọi người còn nói đùa với nhau là còn xin ở đây thêm mấy ngày không ai cho.
Sống trong khu cách ly, mọi vấn đề liên quan đến sức khỏe đều được kiểm soát chặt chẽ.
Mỗi ngày công dân được kiểm tra thân nhiệt 2 đến 3 lần một ngày.
Được hướng dẫn cách vệ sinh phòng bệnh trực tiếp hoặc phổ biến bằng loa phát thanh.
Còn đối với tất cả cán bộ chiến sĩ làm công tác hỗ trợ.
Phục vụ công dân đều phải tuân thủ theo nguyên tắc cách ly hoàn toàn với đơn vị.
Được biết trong thời gian tới, đơn vị sẽ tiếp tục phối hợp với lực lượng y tế.
Công an cửa khẩu.
Cảnh sát khu vực sẵn sàng đón tiếp các trường hợp cách ly theo đúng quy trình.
Tránh phát sinh các vấn đề an ninh trật tự trước và trong quá trình cách ly tại địa phương.

tránh phát sinh các vấn đề an ninh trật tự trước và trong quá trình cách ly tại địa phương
cảnh sát khu vực sẵn sàng đón tiếp các trường hợp cách ly theo đúng quy trình
tránh phát sinh các vấn đề an ninh trật tự trước và trong quá trình cách ly tại địa phương

tránh phát sinh các vấn đề an ninh trật tự trước và trong quá trình cách ly tại địa phương
trường giáo dưỡng số ba bộ công an không có trường hợp nào nhiễm bệnh hoặc có biểu hiện nghi nhiễm covid mười chín
Trường giáo dưỡng số 3 Bộ Công an không có trường hợp nào nhiễm bệnh hoặc có biểu hiện nghi nhiễm Covid-19.
Chiều nay tại Công an tỉnh Bắc Ninh, Bộ Công an tổ chức hội nghị triển khai thỏa thuận hợp tác.
Nâng cao năng lực trình độ tiếng Anh và công nghệ thông tin cho cán bộ công an.
Sự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Tham dự hội nghị còn có đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an, các học viện, trường Công an Nhân dân, Công an.
Và đại diện của Viện Khảo thí Giáo dục Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi, thảo luận về thực trạng.
Nhu cầu đào tạo bồi dưỡng nâng cao năng lực, trình độ tin học tiếng Anh đối với cán bộ công an.
Qua đó đáp ứng yêu cầu công tác và việc triển khai các nội dung hợp tác giữa Bộ Công an.
Với Viện Khảo thí Giáo dục Hoa Kỳ theo kế hoạch của Bộ Công an.
Theo đó, trong thời gian tới, Cục Đào tạo Bộ Công an sẽ chủ trì phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Các cơ sở đào tạo thuộc Bộ Công an khảo sát, đánh giá thực trạng, xác định mục tiêu.
Yêu cầu về năng lực, trình độ ngoại ngữ, công nghệ thông tin của cán bộ, giáo viên, học viên.
Trên cơ sở đó, đề xuất phương án triển khai các nội dung hợp tác theo từng năm.
Tổ chức sơ kết, tổng kết kết quả hợp tác hàng năm và giai đoạn 5 năm.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh.
Trong thực tiễn công tác, việc nâng cao trình độ ngoại ngữ và tin học là vô cùng cần thiết.
Trong thời gian tới, cần căn cứ vào nhu cầu thực tiễn của từng lực lượng, đơn vị, địa phương.
Để tổ chức đào tạo, bồi dưỡng, chuẩn hóa nội dung đào tạo, mời các chuyên gia giảng dạy.
Thay đổi phương pháp giảng dạy phù hợp với thực tiễn để đạt hiệu quả đào tạo cao nhất.
Từ đó nâng cao năng lực, trình độ ngoại ngữ, công nghệ thông tin cho cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Góp phần phục vụ yêu cầu công tác và chuẩn hóa chức danh cán bộ theo quy định.
Sáng nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ công bố quyết định của Giám đốc Công an tỉnh.
Về việc điều động, bố trí công tác theo tổ chức bộ máy mới.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã công bố quyết định bố trí, điều động lãnh đạo, chỉ huy theo tổ chức bộ máy mới.
Điều động, bố trí công tác đối với 322 đồng chí là cán bộ chỉ huy cấp đội.
Các phòng nghiệp vụ thuộc công an tỉnh.
Theo đó, căn cứ trình độ chuyên môn, năng lực công tác, cơ cấu lãnh đạo, chỉ huy, công an các đơn vị địa phương.
Công an tỉnh Đồng Nai đã bố trí, điều động lãnh đạo, chỉ huy nhằm tăng cường lực lượng cho cơ sở.
Các đơn vị trực tiếp chiến đấu, công an các xã, phường thuộc công an cấp huyện.
Trong đó bố trí 270 đồng chí theo tổ chức bộ máy mới.
Điều động tăng cường các đội nghiệp vụ thuộc phòng công an cấp huyện.
Đồng chí, điều động tăng cường công an các xã, phường 30 đồng chí.
Thực hiện đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Bước đầu ghi nhận những chuyển biến tích cực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại hầu hết các địa phương.
Lực lượng công an ngay khi tăng cường về cơ sở đã phát huy được vai trò nòng cốt trong tham mưu cho Đảng bộ.
Chính quyền triển khai nhiều giải pháp quan trọng để giữ vững bình yên địa bàn.
Tin tưởng và thấy rõ những cố gắng.
Trách nhiệm của lực lượng công an, chính quyền và nhân dân địa phương cũng đã tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Giúp đỡ, sát cánh cùng các cán bộ chiến sĩ tại địa bàn.
Là xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự. Hiện tại xã Dương Xá, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Tập trung hàng nghìn công nhân, người lao động từ các địa bàn khác tới làm ăn sinh sống.
Trong đó có cả người dân tộc thiểu số nhận thức về pháp luật còn hạn chế.
Tháng 1 năm 2020, công an xã chính.
Chính thức được tăng cường về địa bàn để tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho ban công an xã có trụ sở làm việc.
Ubnd xã đã bố trí 5 phòng, cải tạo cơ sở vật chất, dành sự quan tâm đặc biệt.
Để các cán bộ chiến sĩ ổn định nơi làm việc, nơi ăn, trốn ở, đảm bảo yên tâm công tác.
Sau khi tiếp nhận lực lượng công an chính quy về.
Chúng tôi đã chỉ đạo ngay công tác bàn giao giữa lực lượng công an chính quy và lực lượng công an bán chuyên trách.
Về phía Đảng ủy ban xã thì sẽ có những cái tiếp tục là quan tâm hơn nữa.
Đặc biệt là về cái công tác lãnh đạo chỉ đạo, rồi kể cả về cơ sở vật chất.
Để cho lực lượng công an chính quy là yên tâm thực hiện nhiệm vụ tại địa phương.
Là cán bộ đã có nhiều kinh nghiệm trong công tác đảm bảo an ninh trật tự cấp cơ sở.
Ngay khi được tăng cường về xã, Trung tá Phan Thế Vinh, trưởng công an xã đã nhanh chóng ổn định tổ chức bộ máy.
Tiến hành điều tra cơ bản, nắm tình hình, nắm người, nắm hộ.
Từ đó đưa ra.
Những biện pháp đảm bảo an ninh trật tự sát đúng với thực tế của địa phương.
Đặc biệt là chú trọng công tác phòng ngừa và tuyên truyền, phổ biến pháp luật cho người dân.
Công khai tên và số điện thoại của các thành viên ban công an xã đến rộng rãi nhân dân trên địa bàn.
Ngay khi về cơ sở như thế này.
Lực lượng công an xã Dương Xá cũng đã nhận được rất nhiều ý kiến đóng góp.
Những vướng mắc kiến nghị và cả những tin báo tố giác tội phạm từ quần chúng nhân dân.
Từ đó, nhiều vụ việc đã được tiếp nhận, xử lý.
Ngay từ khi mới phát sinh. Chúng tôi đã triển khai đồng bộ các biện pháp của lực lượng công an nhằm đảm bảo tiếp cận ngay với địa bàn, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, nêu cao cái tinh.
Thần phục vụ dân và đảm bảo an ninh trật tự ở dưới từng thôn xóm, đi từng ngõ để trấn áp các cái loại tội phạm và hạn chế những các cái vi phạm. Đối với đồng chí Phan Thế Vinh, trưởng công an xã thì đã được Ban chấp hành Đảng bộ xã đưa vào nhân sự để bầu vào Ban chấp hành Đảng bộ xã khóa 27, nhiệm kỳ 2020.
Việc có một đồng chí trưởng công an xã tham gia ban chấp hành.
Sẽ giúp cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã có những cái chủ trương lãnh đạo chỉ đạo.
Công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được tốt hơn.
Và công tác tham mưu cho Đảng ủy ban xã.
Những cái biện pháp để lãnh đạo chỉ đạo công tác an ninh nó cũng sẽ sát hợp hơn.
Nhiều địa phương đã hoàn thành việc bố trí công an xã chính quy.
Tại 100% các xã thị trấn.
Từ thực tiễn triển khai cho thấy.
Sự ủng hộ của chính quyền cơ sở, sự sát cánh và giúp đỡ của nhân dân địa phương.
Là điều kiện rất quan trọng quyết định tới hiệu quả thực hiện nhiệm vụ.
Của lực lượng công an chính quy khi được tăng cường về xã.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Xin kính chào tạm biệt quý vị.